Thời gian qua, số phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương bị mua bán và tự nguyện lấy chồng người nước ngoài trái pháp luật.
Tại Lào Cai đã có chiều hướng giảm mạnh, thậm chí là ở một số địa bàn thì tình trạng này đã chấm dứt.
Phát huy sức mạnh nội lực, nâng cao chất lượng cuộc sống ở nông thôn để giữ chân phụ nữ ở lại với bản làng.
Đang là biện pháp hữu hiệu được Lào Cai thực hiện một cách có hiệu quả.
Từ tháng 1 năm 2020, huyện Văn Bàn đã chấm dứt được tình trạng phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương.
Nhờ xác định đúng lời giải cho bài toán này, đó là nâng cao đời sống kinh tế phụ nữ.
Để làm được điều đó, huyện Văn Bàn đã triển khai các dự án hỗ trợ tạo việc làm cho phụ nữ.
Nâng cao giá trị sản xuất, tạo thu nhập cho người dân.
Thu nhập của cái cây gai này theo nhận định của tôi thì gấp 4 đến gấp 5 so với kinh tế của ngô và lúa.
Nhiều chị em còn bỏ ruộng bỏ nương đi làm xa xong quay.
Vì thế chúng tôi làm được có hiệu quả thì cũng tình nguyện vào tham gia hết.
Mô hình này đối với cuộc sống bà con thì thu nhập cũng rất là ổn định.
Phù hợp với công việc của chị em ở nông thôn nữa.
Để thực hiện thúc đẩy bình đẳng giới, nhiều dự án tại Lào Cai cũng được triển khai hướng đến đối tượng là phụ nữ.
Đến nay đã có hàng chục nghìn phụ nữ được đào tạo nghề, tham gia vào hợp tác xã hoặc mạng lưới kinh doanh.
Được cung cấp vật tư sản xuất và có việc làm cũng như thu nhập ổn định.
Nhiều dự án.
Hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội thì đời sống của chị em phụ nữ trên địa bàn huyện Văn Bản.
Đã được cải thiện rõ rệt và từ việc cải thiện đấy đã giúp cho chị em có điều kiện chăm sóc bản thân.
Chăm sóc gia đình, rồi chuyển biến cái tư duy an phận, cam chịu để nâng cao được quyền của người phụ nữ.
Trong việc phát triển gia đình cũng như là trong việc chăm sóc nuôi dạy con cái.
Các nỗ lực của người Việt Nam để thích ứng với các điều kiện rất là khó khăn.
Và sau đó cũng ấn tượng với các nỗ lực của công ty.
Cũng như các hộ gia đình để nâng cao các sản phẩm và dịch vụ của họ để có thu nhập cao hơn.
Triển khai đồng bộ và có hiệu quả các giải pháp, tình trạng phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương tại Lào Cai đã chuyển biến tích cực.
Năm 2011, toàn tỉnh có 700 trường hợp phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương.
Năm 2018 chỉ còn 42 trường hợp, đến hết tháng 6 năm 2020 chỉ còn 16 trường hợp.
Đặc biệt, một số địa bàn trong những năm gần đây đã không còn tình trạng phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương.
Như thành phố Lào Cai, huyện Bảo.
Yên và huyện Văn Bàn.